Tiếp xúc cử tri huyện Đức Hòa, tỉnh Long An, đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã thông tin với cử tri.
Những nét lớn về tình hình phát triển kinh tế xã hội của đất nước những tháng đầu năm 2020.
Đồng chí cũng khẳng định Đảng và Nhà nước đã và đang nỗ lực đưa ra nhiều quyết sách quan trọng.
Để vực dậy phát triển kinh tế xã hội sau dịch bệnh.
Để đưa kinh tế nước nhà bứt phá trong những tháng cuối năm.
Trao đổi với cử tri về công tác cán bộ, Phó Thủ tướng Thường trực khẳng định.
Đảng và Nhà nước coi trọng xây dựng đội ngũ cán bộ, công chức trong sạch, có năng lực.
Củng cố niềm tin của nhân dân, đáp ứng yêu cầu tình hình mới, kiên quyết xử phạt nghiêm với những cán bộ sai phạm.